vì tính riêng từ đầu năm đến nay chi phí điều trị của chị lan đã được quỹ bảo hiểm y tế tri trả lên tới một trăm bốn mươi năm triệu đồng
Cái vấn đề tài chính cho gia đình rất là nhiều, tiền viện phí là nó mà hầu như thì với em thì được cái có là nó nằm viện hầu như là cả năm trời, nên là giảm thiểu được cái chi phí cho gia đình rất là lớn. Chỉ tính riêng từ đầu năm đến nay, chi phí điều trị của chị Lan đã được Quỹ Bảo hiểm Y tế chi trả lên tới 145 triệu đồng. Khi người bệnh mà có vào nhập viện hoặc khám khám chữa bệnh mà có các cái vướng mắc về thẻ bảo hiểm y tế.
Cũng như các giấy tờ tùy thân theo quy định mà bị vướng mắc.
Thì các giám định viên tại các bệnh viện sẽ hỗ trợ trực tiếp.
Thông qua các cái kênh có thể là nhân viên bảo hiểm xã hội ở văn phòng.
Sẽ truyền tin và hỗ trợ xử lý trực tiếp để người bệnh có thể vào viện và hưởng cái thẻ bảo hiểm.
Về công tác giám định thì là các giám định viên sẽ trực tiếp kiểm tra lại.
Vừa giám sát theo điện tử, vừa giám sát trực tiếp để làm sao.
Cái bệnh đó phù hợp, tức là các cái chi phí dịch vụ đảm bảo.
Tính đến nay trên toàn tỉnh Quảng Bình có 788.048 người tham gia bảo hiểm y tế.
Đạt 93,9% so với kế hoạch Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao.
Và đạt tỷ lệ bao phủ dân số là tám mươi tám.
Tỷ lệ bao phủ này gần đạt chỉ tiêu chính phủ giao năm 2015.
Bảo hiểm xã hội Quảng Bình thì trong những năm qua tập trung phát triển.
Tất cả đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Đặc biệt trong năm 2019, bảo hiểm y tế tại tỉnh Quảng Bình giảm mạnh.
Lý do là một số doanh nghiệp từ ở tại Quảng Bình được chuyển sang.
Ở các tỉnh khác làm việc nên số người lao động bị giảm.
Nguyên nhân quan trọng nhất ở tỉnh Quảng Bình là trong những năm vừa qua.
Được Chính phủ hỗ trợ kinh phí bảo hiểm y tế cho đối tượng Formosa.
Bị ảnh hưởng ở vùng biển.
Nay thì đối tượng Formosa một số đã sắp hết và một số đã hết.
Nên cái công tác tuyên truyền vận động bảo hiểm y tế.
Tại tỉnh Quảng Bình hiện nay rất khó khăn.
Về nâng cao tỷ lệ bảo hiểm y tế của người dân.
Đạt tỷ lệ cao so với Chính phủ giao.
Tuy đạt được nhiều kết quả khả quan, thế nhưng từ đầu năm đến nay.
Số đối tượng tham gia bảo hiểm y tế giảm tới 46.124 người.
so với tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
Nguyên nhân chủ yếu là do một số lượng lớn người năm 2000.
Được hỗ trợ đóng 100% kinh phí tham gia bảo hiểm y tế.
Nhưng từ năm 2019 không được đóng 100% kinh phí tham gia bảo hiểm y tế.
Gồm người thuộc hộ cận nghèo theo quyết định.
một số tỉnh quảng bình
Một số xã không thuộc vùng đặc biệt khó khăn.
Bãi ngang ven biển từ năm hai nghìn.
Đặc biệt là từ tháng 6 năm 2000.
Có 46.205 người có thẻ bảo hiểm y tế được cấp.
Từ nguồn đền bù thiệt hại sự cố môi trường biển.
Đã hết giá trị sử dụng nhưng chưa đăng ký tham gia bảo hiểm y tế.
Thực tế này đòi hỏi những nỗ lực hơn nữa.
Của đội ngũ những người làm bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Bình.
Bảo hiểm xã hội Quảng Bình trong những năm vừa rồi.
Thì tỷ lệ bảo hiểm y tế rất cao.
Nhưng mà tính bền vững nó không cao.
Bởi vì các đơn vị phụ thuộc vào ngân sách hỗ trợ của nhà nước.
Trong thời gian vừa rồi thì do tính chất bảo hiểm xã hội y tế.
Bảo hiểm y tế tại các địa phương bị giảm.
Nên Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Bình đã chú trọng vào các biện pháp.
Hết là tuyên truyền cho các người dân.
Thấy được cái lợi ích tham gia bảo hiểm y tế.
Hộ gia đình thụ hưởng trong tuyên truyền.
Vận dụng trực tiếp ở các đại lý thu bảo hiểm y tế.
Để thuyết phục người dân nhìn nhận và thấy rõ.
Những cái lợi ích tham gia bảo hiểm y tế.
Ngoài ra cũng tuyên truyền cho người dân thấy được.
Những cái mô hình người nghèo khi tham gia bảo hiểm y tế.
Không may gặp ốm đau thì nhà nước được hỗ trợ.
Và để làm cho người nghèo đó có giảm bớt.
Được cái phần khó khăn trong quá trình thực hiện bảo hiểm y tế.
Vì vậy người dân thấy rõ.
Các nhận thức quyền lợi và nghĩa vụ.
Khi tham gia bảo hiểm y tế.
Để động viên người dân tham gia tỷ lệ cao hơn.
Bảo hiểm xã hội Quảng Bình đã ký hợp đồng.
Khám chữa bệnh bảo hiểm y tế kịp thời.
Với 15 cơ sở khám chữa bệnh trong tỉnh.
Có 100% trạm y tế tuyến xã.
Ký hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Với bệnh viện tuyến huyện.
Và thực hiện khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Đã tạo thuận lợi cho người dân.
Nhất là nhân dân các xã vùng sâu vùng xa.
Phối hợp với Sở Y tế.
Ban hành văn bản liên ngành.
Hướng dẫn đăng ký nơi khám chữa bệnh ban đầu.
Và thực hiện quy hoạch nơi khám chữa bệnh ban đầu.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trên địa bàn.
Bảo đảm thuận lợi cho người bệnh.
Giảm tải và nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Cho các cơ sở khám chữa bệnh tuyến trên.
Tuy nhiên, việc phát triển đối tượng.
Tham gia bảo hiểm y tế tại Quảng Bình.
Cũng gặp không ít khó khăn đặc thù.
Khó khăn ở Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Bình.
Thực hiện vận động bảo hiểm y tế.
Hộ gia đình.
Thì sự khó khăn đối với người dân.
Nghèo, sống và không có nghề nghiệp chính.
Sống phụ thuộc vào vùng biển.
Và một số cái vùng.
Nông lâm ngư nghiệp.
Có sự hỗ trợ.
Bảo hiểm y tế nó rất thấp.
Nên cái chính sách vận động của người.
Của các đại lý thu.
Cũng như bảo hiểm xã hội.
Công tác tuyên truyền.
Bảo hiểm y tế gặp nhiều khó khăn.
Trong 7 tháng đầu năm.
Bảo hiểm xã hội Quảng Bình.
Thực hiện thanh toán khoản chi phí.
Khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Cho 544.035 lượt người.
Tăng 10.889 lượt người.
So với cùng kỳ năm trước.
Tỷ lệ liên thông dữ liệu.
Chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Trong đó dữ liệu gửi kịp thời trong ngày.
Tổng số chi bảo hiểm y tế.

Kế hoạch chi khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Chính phủ giao năm hai nghìn mười.
Chi phí bình quân.
Một lần khám chữa bệnh ngoại trú.
So với bình quân của các bệnh viện.
Đồng hạng trên toàn quốc.
Chi phí bình quân một lần khám chữa bệnh nội trú.
So với bình quân của các bệnh viện đồng hạng trên toàn quốc.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Bình.
Đã phối hợp với các ngành liên quan.
Chức năng thực hiện.
Chính sách bảo hiểm y tế.
Đặc biệt trong quá trình khám chữa bệnh.
Để cho người dân tạo điều kiện thuận lợi.
Khi tham gia khám chữa bệnh.
Từ đó người dân nhìn nhận được những cái lợi ích.
Và thuận lợi để khi tham gia bảo hiểm y tế.
Cụ thể là Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Bình.
Đã trực tiếp kiểm tra.
Đánh giá chất lượng hài lòng.
Của người bệnh ở tại các bệnh viện.
Ngoài ra, thực hiện kiểm tra.
Các dữ liệu, ứng dụng công nghệ thông tin.
Xác định liên thông dữ liệu.
Giữa khám chữa bệnh và người dân.
Đặc biệt trong thời gian gần đây.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Bình đã triển khai.
Thông báo tin nhắn SMS.
Cho đến người dân.
Khi tham gia khám bệnh.
Giá hưởng trong đợt khám bệnh.
Hưởng bao nhiêu phần trăm.
Và kinh phí khám.
Nhiêu phần trăm thì.
Để thông báo cho người dân đối chiếu ngược lại.
Với bệnh viện có đúng chính xác thực sự không.
Tạo ra đó thì trong thời điểm vừa rồi.
Trong những năm gần đây.
Thì cái chất lượng khám chữa bệnh.
Đã được cải thiện.
Và người dân cũng đánh giá rất cao.
Sự tín nhiệm hài lòng của.
Của người dân đối với bệnh viện.
Cũng đã rất cao.
Từ nay tới cuối năm.
Bảo hiểm xã hội Quảng Bình tập trung đẩy mạnh.
Thực hiện công tác phát triển đối tượng.
Tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tập trung vào khai thác các doanh nghiệp.
Ngoài nhà nước tham gia bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Và đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Người tham gia bảo hiểm y tế.
Theo hộ gia đình, phối hợp chặt chẽ.
Với các cơ quan, đơn vị chức năng.
Xác định doanh nghiệp và số lao động.
Thuộc diện tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Từ đó xây dựng kế hoạch và thực hiện.
Khai thác doanh nghiệp, lao động tham gia bảo hiểm.
Trong đó chú trọng cử cán bộ trực tiếp.
Đến các doanh nghiệp đôn đốc.
Hướng dẫn doanh nghiệp đăng ký tham gia.